Sau khi xâm nhập vào nước ta, sâu keo mùa thu đã phát sinh và gây hại cục bộ ở hầu hết các tỉnh có diện tích trồng ngô trên cả nước.
Hiện cả nước đã có 37 tỉnh thành trên cả nước phát hiện xuất hiện sâu keo mùa thu gây hại trên ngô với diện tích ngô bị thiệt hại lên tới gần 18.000 ha.
Hiện tổng diện tích nhiễm sâu keo mùa thu gây hại trên ngô hè thu cả nước là 15.500 ha, nhiễm nặng là hơn 2.500 ha, tập trung tại các tỉnh Sơn La, Kon Tum, Gia Lai, Ninh Thuận, Điện Biên.
Do đó, tại diễn đàn giải pháp phòng chống sâu keo mùa thu hại ngô do Trung tâm Khuyến nông Quốc gia tổ chức, các đại biểu đã đưa ra nhiều giải pháp để phòng chống sâu keo đang lây lan hiện nay.
các đại biểu đã đưa ra nhiều giải pháp để phòng chống sâu keo mùa thu gây hại lên tới gần mười tám ha nhiễm nặng là hơn hai năm trăm linh ha tập trung tại các tỉnh sơn la con tum gia lai ninh thuận điện biên